Lũ lụt nghiêm trọng tại Campuchia khiến hàng chục người thiệt mạng.
Thưa quý vị, một tháng sau khi đạt được thỏa thuận về việc bình thường hóa quan hệ.
Lễ ký thỏa thuận thiết lập quan hệ ngoại giao đầy đủ giữa Israel và Bahrain diễn ra vào chiều ngày 18 tháng 10 tại Manama, thủ đô Bahrain.
Ngày 15 tháng 9, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chủ trì lễ ký thỏa thuận hòa bình thường hóa quan hệ giữa Israel và Bahrain.
Và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Với những thỏa thuận này, UAE và Bahrain là các nước Ả Rập tiếp theo thiết lập quan hệ ngoại giao với Israel sau Ai Cập và Jordani.
Thỏa thuận nhận được sự ủng hộ của một số nước như Pháp, Đức, Oman, nhưng vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của Palestine, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran. Arab Emirates as well.
Thống kê mới nhất của Liên Hợp Quốc cho thấy đại dịch COVID-19 có thể đẩy 115 triệu người rơi vào tình trạng nghèo đói trong năm 2020.
Đây là lần đầu tiên con số này tăng trong nhiều thập niên.
Trong thông điệp đưa ra nhân ngày.
Tế xóa đói giảm nghèo 17 tháng 10, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres kêu gọi cùng chung tay với những người sống trong nghèo khổ.
Cả trong và sau khi xảy ra đại dịch COVID-19, bởi họ là những đối tượng có nguy cơ cao nhất phơi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Và ít có khả năng nhất trong việc tiếp cận các cơ sở chăm sóc sức khỏe có chất lượng.
Ước tính đại dịch có thể khiến tỷ lệ dân số nghèo đói tăng từ 9,1% lên 9,4%.
Cơ quan lập pháp Trung Quốc vừa thông qua luật an toàn sinh học mới.
Nhằm ngăn ngừa và quản lý các bệnh truyền nhiễm.
Luật sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 năm 2020.
Luật này sẽ thiết lập các hệ thống phòng ngừa và kiểm soát rủi ro an toàn sinh học.
Bao gồm giám sát rủi ro và cảnh báo sớm, điều tra và đánh giá rủi ro và chia sẻ thông tin.
Luật cũng có các điều khoản về nghiên cứu, phát triển và ứng dụng công nghệ sinh học.
Về vaccine tiềm năng ngừa COVID-19, hiện đã có hàng trăm nghìn người Trung Quốc được tiêm thử nghiệm giai đoạn cuối.
Thành phố Gia Hưng ở miền đông Trung Quốc vừa công bố mức giá gần 60 đô la Mỹ.
Cho hai liều vaccine thử nghiệm ngừa COVID-19 do công ty Sinovac Biotech phát triển.
Thưa quý vị, chiều nay 18 tháng 10,
Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide đã rời thủ đô Tokyo.
Bắt đầu chuyến công du nước ngoài đầu tiên kể từ khi nhậm chức, với điểm đến đầu tiên là Việt Nam.
Chuyến thăm này diễn ra trong bối cảnh quan hệ giữa hai nước được đánh giá.
Đang ở trong giai đoạn tốt đẹp nhất trong lịch sử.
Vì vậy, giới chính trị và học giả hai nước đặt rất nhiều kỳ vọng vào chuyến thăm này.
Phát biểu trong một cuộc họp báo ngay trước khi Thủ tướng Suga Yoshihide.
Bắt đầu chuyến công du tới Việt Nam và Indonesia.
Ông Katsunobu Kato, chánh văn phòng nội các Nhật Bản cho biết.
Có hai lý do khiến Thủ tướng nước này chọn Việt Nam là điểm đến trong chuyến công du nước ngoài đầu tiên sau khi nhậm chức.
Trước hết đó là vì quan hệ đối tác chiến lược giữa Nhật Bản và Việt Nam đang phát triển hết sức mạnh mẽ.
Bên cạnh đó, Việt Nam với tư cách là Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Đóng vai trò quan trọng trong chính sách ngoại giao của Nhật Bản đối với ASEAN.
Ông Katsunobu.
Kato cũng cho biết trong chuyến thăm Việt Nam lần này, Thủ tướng Yoshihide có thể đưa ra cam kết.
Về việc Tokyo sẽ đi đầu trong việc đóng góp cho hòa bình thịnh vượng của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Khẳng định sự ủng hộ hoàn toàn của Nhật Bản đối với tầm nhìn của ASEAN về Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Chuyến thăm của Thủ tướng Suga thể hiện việc tiếp tục ủng hộ và duy trì quan hệ đối tác giữa Nhật Bản với ASEAN.
Dựa trên đường lối ngoại giao của Thủ tướng tiền nhiệm Abe Shinzo và di sản của ông.
Bên cạnh đó, châu Á là khu vực có tốc độ tăng trưởng mạnh nhất trên thế giới, trong đó trung tâm của khu vực chính là ASEAN.
Việt Nam và Indonesia là hai nước có quy mô dân số lớn.
Đồng thời, rất nhiều doanh nghiệp Nhật Bản cũng đang triển khai hoạt động đầu tư kinh doanh tại đây.
Do đó, Việt Nam là đối tác rất quan trọng trong chính sách ngoại giao của Nhật Bản.
Cùng với sự phát triển mạnh mẽ trong quan hệ hợp tác, khuôn khổ quan hệ giữa hai nước đã không ngừng được nâng cấp.
Từ đối tác tin cậy ổn định lâu dài vào năm 2002 lên đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình.
Và thịnh vượng của châu Á vào năm 2014. Đáng chú ý trong lĩnh vực kinh tế.
Nhật Bản là đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam với tổng kim ngạch thương mại hai chiều lên tới 40 tỷ đô la.
Là nhà đầu tư lớn thứ hai trong số 138 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam với 4.595 dự án.
Và tổng số vốn đăng ký đến tháng 9 năm 2020 đạt gần 59.870 tỷ đô la Mỹ.
Nhật Bản cũng là nước cung cấp viện trợ phát triển chính thức ODA.
Lớn nhất của Việt Nam.
Quý vị đang theo dõi bản tin Thế giới chuyển động và sau đây là một số tin vắn đáng chú ý.
Ủy ban Quốc gia phòng chống thảm họa Campuchia vừa cho biết lũ lụt nghiêm trọng trong hơn 2 tuần qua đã làm 24 người thiệt mạng.
Trong đó có 8 trẻ em. Cho đến nay, lũ quét ở Campuchia đã khiến hơn 25.000 người dân phải đi sơ tán.
Lũ lụt cũng đã làm ngập trên 51.000 ngôi nhà.
Hơn 204.000 hecta lúa và các loại cây trồng khác. Cho đến nay, gần 13.000 hecta lúa và các cây trồng đã bị thiệt hại hoặc phá hủy.
Giao thông vận tải bị gián đoạn do một số tuyến đường huyết mạch ở các tỉnh bị ảnh hưởng nặng nề nhất đã phải đóng cửa.
Chính quyền Campuchia đang thực hiện mọi biện pháp cần thiết để hỗ trợ các nạn nhân và giảm thiểu thiệt hại cùng các khó khăn của người dân.
Facebook vừa cho biết trang mạng xã hội này đã từ chối tổng cộng 2,2 triệu quảng cáo trên Facebook và Instagram.
Và rút 120.000 bài viết được cho là cố tình cản trở bỏ phiếu trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ sắp tới.
Facebook cho biết cảnh báo đã được đưa ra với 150 triệu thông tin sai lệch.
Ngoài ra, Facebook cũng sử dụng trí tuệ nhân tạo để xóa hàng tỷ bài viết và tài khoản giả mạo trước khi người dùng báo cáo về vấn đề này.
Facebook cũng lưu trữ toàn bộ các thông tin về quảng cáo như nguồn kinh phí hay nguồn gốc trong 7 năm để bảo đảm tính minh bạch.
Thời gian qua, Facebook đã tăng cường nỗ lực nhằm tránh lặp lại những sự việc dẫn đến các tranh cãi như trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016.
Cơ quan vũ trụ Nga Roscosmos vừa thông báo các nhà du hành vũ trụ trên trạm vũ trụ quốc tế ISS đã khắc phục thành công sự cố của một hệ thống cung cấp khí oxy.
Hệ thống này có khả năng cung cấp tối đa 320 lít khí oxy trong một giờ bằng phương pháp điện phân nước.
Trước đó, Roscosmos thông báo hệ thống cung cấp oxy chính đã bị trục trặc vào tối ngày 14 tháng 10.
Song hệ thống cung cấp oxy thứ hai vẫn hoạt động bình thường, do đó các phi hành gia và ISS không bị ảnh hưởng.
Ảnh hưởng từ những hoạt động tàn phá thiên nhiên có thể cảm nhận được ở khắp mọi nơi trên thế giới.
Đặc biệt là hoạt động săn bắt động vật hoang dã của con người gây mất cân bằng hệ sinh thái tự nhiên là một trong những yếu tố chính khiến môi trường bị hủy hoại.
Và để đối phó với tình trạng này, các kỹ sư Mỹ đã phát minh ra một chú cá heo robot với hy vọng có thể thay thế động vật hoang dã sử dụng trong các hoạt động giải trí của con người.
Bơi lội tung tăng quanh bể nước trước sự chiêm ngưỡng của một nhóm khách trải nghiệm.
Con cá heo trông không khác gì những diễn viên xiếc điêu luyện nhảy qua vòng và nhào lộn tại các công viên giải trí.
Tuy nhiên, sinh vật biển này lại là một chú cá heo robot.
Edge Innovation, một công ty công nghệ của Mỹ, đã chế tạo ra con cá heo robot mang diện mạo y như thật này.
Có khoảng 3.000 con cá heo đang được nuôi nhốt chỉ để phục vụ cho các hoạt động trải nghiệm.
Vốn tạo ra doanh thu vài tỷ đô la Mỹ, chúng tôi muốn đưa ra cách tiếp cận hoàn toàn khác, nhân văn hơn.
Để những người yêu thích cá heo vẫn có thể trải nghiệm tương tác với sinh vật biển này mà không xâm phạm đến cơ thể cũng như môi trường sống của chúng.
Chú cá heo này nặng 250 kg và dài 2,5 mét với lớp da làm từ silicon tiêu chuẩn y tế.
Nó được điều khiển từ xa, hoạt động lên tới 10 giờ đồng hồ và có thể tương tác với con người như những con cá heo thông thường khác.
Giá cho mỗi con cá heo robot này không hề rẻ, khoảng 26 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, các chuyên gia của Edge Innovation cho biết tuổi thọ của cá heo robot lâu hơn và không cần quá nhiều chi phí để nuôi và bảo tồn như các động vật sống khác.
Với cá heo robot, bạn sẽ không phải chăm sóc sức khỏe hay thiết lập chương trình phối giống cho chúng.

với ý tưởng trên edge innovation cho biết các con cá heo robot này không phải là một loại cá heo thông thường khác
Với ý tưởng trên, Edge Innovation hy vọng rằng trong tương lai, các mô hình động vật robot vốn được sử dụng trong các bộ phim của Hollywood sẽ thay thế các loài động vật hoang dã đã bị giam cầm để phục vụ các hoạt động giải trí của con người.
Robot cá heo của Edge Innovation đã được tổ chức bảo vệ động vật PETA đón nhận nồng nhiệt.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.